Theo thông tin được cung cấp, một số đối tượng tham gia vụ tấn công nói trên.
Được xác định cư trú tại huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắc.
Công an huyện Crongbuk tỉnh Đắk Lắk vừa phát văn bản kêu gọi các đối tượng.
Có liên quan trong vụ tấn công vào trụ sở xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng.
Các gia đình có người thân vi phạm pháp luật vận động người thân ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng và thành khẩn khai báo.
Kêu gọi đồng bào nhân dân trên địa bàn huyện tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Cung cấp thông tin chính xác giúp cho lực lượng chức năng điều tra làm rõ, xử lý nghiêm minh.
Đối với trường hợp tiếp tục lẩn trốn phạm tội mới, khi bắt được sẽ xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan chức năng sẽ bảo mật thông tin đảm bảo an toàn cho thân nhân gia đình người đầu thú.
Và người cung cấp thông tin.
Địa chỉ liên hệ đầu thú công an huyện Crongbuk có địa chỉ tại thôn Nam Tân.
Xã Chư Cà Bô, huyện Grongbuk, tỉnh Đắk Lắc.
Số điện thoại 0262 350 5989 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.